Tại Hà Nội, Đảng bộ Cơ quan Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã tổ chức đại hội nhiệm kỳ 2020.
Dự đại hội có đồng chí Trần Cẩm Tú, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Theo báo cáo trình bày tại đại hội, nhiệm kỳ năm 2015-2020, Đảng ủy cơ quan đã phối hợp chặt chẽ với thủ trưởng cơ quan lãnh đạo chỉ đạo.
Điều hành sâu sát khoa học, dân chủ, thực hiện toàn diện các nhiệm vụ chính trị và nhiệm vụ công tác xây dựng Đảng theo chương trình, kế hoạch và hoàn thành tốt các mục tiêu nhiệm vụ đề ra.
Nhờ đó công tác kiểm tra giám sát và thi hành kỷ luật Đảng đã đạt nhiều kết quả đáng khích lệ, được Ban Chấp hành Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư đánh giá cao, đảng viên và nhân dân tin tưởng, đồng tình.
Đảng ủy đã tham mưu giúp Ủy ban Kiểm tra Trung ương thực hiện các nhiệm vụ theo điều lệ Đảng quy định, nổi bật là kiểm tra 35 tổ chức Đảng và 41 đảng viên khi có dấu hiệu vi phạm, xem xét quyết định thi hành kỷ luật đối với 141 đảng viên, đề nghị Ban Chấp hành Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư thi hành kỷ luật 10 tổ chức và 50 đảng viên theo thẩm quyền, yêu cầu tổ chức Đảng cấp dưới thi hành kỷ luật theo quy định. Với tinh thần dân chủ, đoàn kết và nhất trí cao, Đại hội đã bầu ra Ban Chấp hành.
Đảng bộ cơ quan Ủy ban Kiểm tra Trung ương nhiệm kỳ năm 2020-2025 gồm 16 đồng chí.